Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Từ đợt dịch thứ tư đến nay, tỉnh Bình Dương ghi nhận 126.408 ca mắc covid mười chín, 1.014 bệnh nhân tử vong.
Trước tình hình dịch có diễn biến phức tạp, khó lường, Ubnd tỉnh Bình Dương đã có công văn hỏa tốc yêu cầu.
Các sở, ban ngành và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố cấp thẻ thông hành mới thay thế các loại giấy thông hành cũ.
Kể từ ngày năm tháng 9. Được biết, Bệnh viện Giã chiến cơ sở Thới Hòa sau khi tiếp nhận khoảng 6.000 F.
Từ thị xã Tân Uyên chuyển đến, đã có tổng cộng 12 f đang được điều trị tại đây.
Cũng trong ngày 3 tháng 9, Ubnd tỉnh đã ban hành quyết định điều chỉnh quy mô giường của Bệnh viện Giã chiến số 1 Bình Dương.
và hai khu điều trị trực thuộc bệnh viện.
Theo đó, điều chỉnh quy mô giường của Bệnh viện Giã chiến số 1 từ 1.500 giường lên 2.786 giường.
Trong đó có 250 giường phục vụ tầng 2 của tháp điều trị theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Điều chỉnh quy mô giường của khu điều trị bệnh nhân covid mười chín Thới Hòa, trực thuộc Bệnh viện Giã chiến số 1 Bình Dương.
Từ quy mô 5.300 giường lên 10.303 giường, trong đó có 2.200 giường có hệ thống oxy trung tâm phục vụ tầng hai.
Của tháp điều trị theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Theo hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín, từ mười 7 h ngày hai tháng 9 đến mười bảy h ngày ba tháng 9.
Bình Dương ghi nhận 3 676 ca, giảm 828 ca so với ngày hai tháng 9.
Trong đó thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Số ca mắc tập trung nhiều nhất trong khu phong tỏa với 3.478 ca, chiếm 94%.
Tỉnh Bình Dương đã đẩy nhanh tiến độ triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhằm tăng độ bao phủ miễn dịch cộng đồng, đẩy lùi dịch bệnh để đạt mục tiêu đến ngày 15 tháng 9.
Đưa tỉnh trở lại trạng thái bình thường mới.
Chỉ tiêu mà tỉnh đặt ra là phần đầu tiêm 250 liều một ngày.
Đến nay tỉnh đã tiêm 1 063 054 liều vaccine cho người dân.
gồm một mười bảy bảy trăm bốn mươi một mũi một và bốn mươi năm ba trăm mười ba mũi hai
Và 45 313 mũi hai đang dồn toàn lực thần tốc tiêm nhanh nhất có thể.
1 triệu liều vaccine Verocell của Sinopharm cho người dân và công nhân tại các doanh nghiệp.
Trong 2 ngày triển khai, số lượng vaccine phân bổ xuống các huyện, thị, thành phố.
Để được triển khai tiêm thuận lợi.
Người dân đến điểm tiêm vaccine xếp hàng cả ngày lẫn đêm để đến lượt tiêm.
Chỉ riêng tại thành phố Thủ Dầu Một, chỉ trong 2 ngày đã có gần 30.000 liều vaccine Verocell.
Đã tiêm cho người dân được an toàn.
Thành phố Di An có 22 liều đã tiêm xong cho người dân.
Huyện Bầu Bàng có hơn 23.000 liều Verocell đã tiêm, đạt gần 84% theo kế hoạch.